Sau nhiều ngày ca mắc tăng nhanh đột biến, số ca mắc tại Hà Nội đang có những tín hiệu tích cực.
3 ngày gần đây, số ca mắc mới ghi nhận trong ngày tại Hà Nội có dấu hiệu giảm dần.
Đáng chú ý, tối ngày 15 tháng 3, thành phố chỉ ghi nhận 26.708 ca bệnh.
Giảm tới 6.000 ca nếu so với ngày số ca đạt đỉnh mùng 8 tháng 3.
Số ca mắc mới trong ngày tại Hà Nội dù vẫn ở mức cao nhất cả nước.
Song đang giảm dần đều tính từ ngày 12 tháng 3 tới nay.
Theo một chuyên gia y tế, dù còn khá sớm để đưa ra kết luận.
Song dịch tại Hà Nội có thể đã đạt đỉnh và theo chu kỳ đang có dấu hiệu giảm nhiệt dần.
Nếu theo biểu đồ số ca mắc mới, đỉnh dịch thành phố ghi nhận là ngày 8 tháng 3.
Với số ca mắc mới trong ngày cao nhất từ trước đến nay, 32.650 ca bệnh.
Ca cộng đồng và 18.958 ca đã cách.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Đến ngày 15 tháng 3 là 866.099 ca.
Trước đó tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia hôm 27 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng dẫn lời các chuyên gia đánh giá.
Số ca mắc ở Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng cao và khả năng có thể đạt đỉnh trong nửa tháng tới.
Tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Đây là thách thức, áp lực.
Và khó khăn rất lớn đối với hệ thống y tế cơ sở nếu không kịp thời đưa ra các giải pháp công nghệ và ý thức người dân.
Việc số ca mắc mới tại Hà Nội có dấu hiệu giảm là tín hiệu đáng mừng cho người dân thủ đô.
Sau nhiều ngày liên tiếp dẫn đầu cả nước với những diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Tuy nhiên, thay vì tâm lý chủ quan, Hà Nội cần phải duy trì nghiêm túc những biện pháp phòng dịch cần thiết.
Để dịch bệnh được kiểm soát hoàn toàn.
Bên cạnh đó, sau nhiều tháng áp dụng quy định hạn chế thời gian mở cửa của các cơ sở kinh doanh, dịch vụ.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký văn bản về việc triển khai thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 và mở cửa lại các hoạt động du lịch trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Hà Nội điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Không quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Trên cơ sở thực hiện hướng dẫn tại quyết định số 218 của Bộ Y tế và tình hình thực tế tại địa phương.
Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chủ động triển khai quyết định số lượng người tham gia các hoạt động tập trung trong nhà.
Ngoài trời, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện thông điệp 5K theo thứ tự ưu tiên.
Khẩu trang đảm bảo 100% thực hiện.
Khử khuẩn, vệ sinh tay, vệ sinh môi trường, vệ sinh bề mặt thường xuyên.
Khai báo y tế.
Khoảng cách.
Không tụ tập đông người.
Hà Nội khuyến cáo khi có các biểu hiện nghi ngờ bệnh ho, sốt, khó thở, mất vị giác.
Không tham gia các hoạt động tại các địa điểm trên, các hoạt động tập trung đông người như đám cưới, đám hỏi, đám tang.
Hạn chế số người tham gia ở.
Cùng một thời điểm.
Thành phố yêu cầu thực hiện việc tổ chức dạy và học trực tiếp tại các trường học.
Gắn với bảo đảm an toàn phòng chống dịch, kiểm soát và xử lý kịp thời các ca nhiễm.
Giữ mức độ an toàn cao nhất cho học sinh, giáo viên.
Các quận huyện thị xã tích cực phối hợp với sở du lịch, sở văn hóa và thể thao.
Và các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai các hoạt động du lịch.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả, thuận lợi cho khách du lịch.
Hà Nội giao Sở Y tế chỉ đạo các cơ sở điều trị người nhiễm SARS cov hai.
Trên địa bàn thành phố theo dõi, giám sát và báo cáo số liệu về các tầng điều trị.
Đặc biệt là số liệu và tỷ lệ chuyển tầng để tổng hợp báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thành phố điều chỉnh việc tổ chức thu dung, điều trị và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn tối đa cho người dân trên địa bàn.
Thực hiện tốt công tác điều trị tại các tầng điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiểm soát chặt chẽ việc chuyển tầng các ca bệnh diễn biến nặng.
Nâng cao năng lực điều trị tại các tầng, hạn chế đến mức thấp nhất tử vong.
Sở Du lịch ra soát, cập nhật các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bộ Y tế để thực hiện việc đón du khách quốc tế đến Hà Nội.